Vâng thưa quý vị, trong những ngày đầu tháng 8, sau Tây Nguyên và Nam Bộ thì khu vực Bắc Bộ đã có mưa lớn trên diện rộng và gây ra nhiều thiệt hại về người và của.
Tại khu vực phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, mưa lớn trong các ngày từ 30 tháng 7 đến mùng 4 tháng 8 đã làm lượng đất đá trên cao sạt xuống.
Làm hư hỏng một phần diện tích của nhà ba hộ dân thuộc tổ dân phố 8, nứt vỡ hệ thống tường kè.
Nhiều tuyến phố và khu dân cư ở thành phố Điện Biên Phủ cũng bị ngập sâu sau mưa lớn vào tối mùng 2 tháng 8.
Tại Lào Cai, 2 ngày qua cũng có mưa rất to gây ngập úng cục bộ một số nhà dân và 3 điểm trên quốc lộ 70 thuộc thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, gây cản trở giao thông nhiều giờ đồng hồ.
Đáng chú ý là một em bé không may ngã xuống suối mất tích.
Một loạt các địa phương khác như Thái Nguyên, Hà Nội cũng liên tục ghi nhận ngập úng sau mỗi trận mưa to.
Tại khu vực đường dân sinh thuộc xóm 1, xóm 2, thôn Minh Tân, khu vực Hồ Đồng Đò, địa bàn giáp ranh giữa xã Minh Phú và Minh Trí, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, có hiện tượng đất đá, sỏi bị nước mưa làm trôi trượt xuống đường, khiến hàng chục chiếc xe ô tô con bị mắc kẹt.